Tính đến 18 giờ ngày hôm nay mùng 5 tháng 8, cả nước đã phát hiện thêm 41 ca mắc mới COVID-19.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 713 ca.
Tính đến 18 giờ ngày 5 tháng 8, Việt Nam đã ghi nhận thêm 41 ca mắc mới COVID-19.
Bao gồm 34 ca tại Đà Nẵng, 4 ca tại Lạng Sơn, 2 ca tại Bắc Giang có liên quan đến Đà Nẵng.
Và một ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Cụ thể, ca bệnh số 679, bệnh nhân nam 44 tuổi, cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Ca bệnh từ 680 đến 713 tại Đà Nẵng, độ tuổi từ 1 đến 75.
Trong đó 14 ca là F1 của bệnh nhân liên quan đến Bệnh viện Đà Nẵng.
Ca là bệnh nhân tại Bệnh viện Đà Nẵng, 7 ca là người chăm sóc tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Một bệnh nhân là nhân viên y tế tại Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng.
Một ca là công an canh phạm nhân tại khoa thận nội tiết Bệnh viện Đà Nẵng.
Ca tại quận Liên Chiểu, Đà Nẵng.
Có thêm 3 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh tại Trung tâm Y tế huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Trong 713 ca mắc tính đến 18 giờ ngày 5 tháng 8, đã có số ca điều trị khỏi là 381 ca.
Số ca còn đang điều trị là 324 ca, số ca tử vong là 8 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 120.041 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 1.565 người.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác.
645 người, cách ly tại nhà, nơi lưu trú 97.831 người.